Chúng ta đã biết những cách xét nghiệm COVID-19 thường thấy như test nhanh qua que thử dịch mũi hoặc xét nghiệm PCA.
Tuy nhiên, mới đây một nhân viên y tế tại Ấn Độ đã sáng tạo ra cách xét nghiệm có 102, chọc que thử vào vùng kín của một cô gái.
Dẫn tin trên báo điện tử Pháp luật và Bạn đọc, mới đây một nhân viên y tế tại Ấn Độ đã bị kết án 10 năm tù khi cố tình chọc que thử Covid-19 vào âm đạo một cô gái.
Theo đó, vụ việc diễn ra tại phòng thí nghiệm của bệnh viện công tại khu vực Bednera vào hôm 20 tháng 7 năm 2000.
Nhân viên y tế Alpesh Deshmukh đã dùng tăm bông để chọc vào vùng kính của nạn nhân, một cô gái 23 tuổi, làm việc tại một trung tâm thương mại ở Amravati.
Theo báo cáo của cửa hàng, cô gái kia làm việc có một ca dương tính COVID-19 nên quản lý đã đề nghị mọi người bắt buộc phải đi test.
Sau khi tới trung tâm y tế, Alpes đã tuyên bố cô gái bị dương tính với Covid-19, phải dùng que thử để chọc vào âm đạo để cho ra kết quả chính xác nhất.
Sau đó tên này đã thông báo lại cô gái âm tính. Đến lúc về nhà và kể với anh trai, nạn nhân mới biết test nhanh Covid-19 không cần làm như vậy.
Ngay sau đó, gia đình cô gái đã lập tức gửi đơn khiếu nại cho sở cảnh sát. Ngày 31 tháng 7 năm.
Cảnh sát đã đột kích vào nhà của ông lão 84 tuổi hôm ngày 9 tháng 1 để bắt giữ người đàn ông này, nhưng ông lão đã bỏ trốn trước đó và tắt tất cả điện thoại di động.
Với tôi, vaccine COVID-19 là một phương pháp phòng ngừa và cách để có sức khỏe tốt hơn, ông Mado chia sẻ với Arab News trước khi bỏ trốn.
Tôi biết sẽ có đơn khiếu nại nhằm vào mình, nhưng tôi đã yêu cầu tòa.
Án làm sáng tỏ mọi chuyện.
Dù bị cảnh sát truy lùng, ông lão 84 tuổi cho biết vẫn sẽ tiếp tục tiêm vaccine COVID-19 nếu có cơ hội.
Ông Mado, một cựu nhân viên bưu điện cho biết đã tiêm 11 mũi vaccine COVID-19 trong khoảng thời gian từ ngày 13 tháng 2 năm 2021 đến ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Cụ ông còn tuyên bố sẽ sử dụng chứng minh thư của riêng mình để được tiêm 9 mũi.
Chia sẻ với BBC, người đàn ông này cho biết đã phải di chuyển tới nhiều điểm tiêm vaccine trên khắp quận Madhepur.
Bang Bihar để được tiêm chủng.
Cụ ông 84 tuổi muốn khỏe mạnh trong đại dịch Covid-19 nên quyết định tiêm nhiều mũi vaccine và tuyên bố sau khi tiêm lượng lớn vaccine, bệnh đau khớp 8 năm của ông này đã khỏi.
Sputnik đưa tin, ông Rahamdev Mandan, 84 tuổi, người dân ở Puraini, huyện Madhepura, bang Bihar, Ấn Độ.
Bị cáo buộc là lừa các nhân viên y tế đăng ký tiêm chủng ở nhiều khu vực khác nhau để tiêm 11 mũi vaccine phòng COVID-19 trong thời gian.
Từ ngày 13 tháng 2 năm 2021 đến ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Cụ thể, 9 trên 11 mũi tiêm được ông Mandan dùng chứng minh thư và số điện thoại di động để đăng ký.
Với các buổi còn lại, ông dùng thẻ bầu cử, số điện thoại di động của vợ và bạn bè.
Cảnh sát địa phương cho biết, ông Mandan không bị ốm đau gì kể từ khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Và sức khỏe của ông đã được cải thiện rõ rệt sau nhiều lần tiêm chủng.
Vaccine đã mang lại lợi ích cho tôi.
Mọi người nên tiêm vaccine.
Chính phủ đã đem lại điều tuyệt vời.
Tôi đã bị đau lưng và không đi lại được, nhưng giờ đã khỏi.
Tôi không bị ho hoặc cảm lạnh nữa, ông Manda nói.
Tuy nhiên, đến nay chưa có bằng chứng nào cho thấy việc tiêm dư số mũi vaccine.
Sẽ đem lại những lợi ích cho các vấn đề khác của sức khỏe không liên quan đến COVID-19.
Ông Madan khẳng định ông sẽ không dừng việc tiêm thêm vaccine phòng COVID-19.
Ông thậm chí đã ghi lại những ngày mình đã tiêm vaccine.
Và chia sẻ nhật ký tiêm chủng này cho truyền thông Ấn Độ.
Narayan Shahi, người đứng đầu cơ quan y tế tại quận Mehepurao thuộc bang Bihar cho biết.
Ông đã trao đổi với ông Mamdani về việc này.
Theo bác sĩ Shahi, những vấn đề về Internet đã trì hoãn việc đăng tải thông tin tiêm chủng ở Madhepura.
Ông Shashi đã cử một đội ngũ điều tra về trường hợp của ông Mandal.
Và các nhà chức trách tại các địa phương khác cũng đang tiến hành điều tra.
Bang Bihar là nơi ghi nhận nhiều bất thường trong chiến dịch tiêm chủng ở Ấn Độ.
Quốc gia đã tiêm được 1,5 tỷ liều.
Vào tháng 9 năm 2021, khi Ấn Độ đặt mục tiêu tiêm kỷ lục 25 triệu liều một ngày.
Để mừng sinh nhật Thủ tướng Narendra Modi, Bihar đứng đầu danh sách các bang với khoảng 3,4 triệu liều.
Tuy nhiên, truyền thông sau đó đưa tin số lượng tiêm chủng của Bihar có thể không chính xác.
Vì dữ liệu tiêm chủng những ngày trước đó bị cố tình giữ lại và tải lên vào ngày sinh nhật ông Modi.
Sau đó, một huyện ở Bihar đã xuất hiện những trường hợp có những người được ghi nhận là đã tiêm vaccine tại đây.
Dù thực tế là họ không làm vậy.
Trong đó có cả Thủ tướng Modi và một số ngôi sao điện ảnh của Bollywood.
Truyền thông địa phương đưa tin về vụ một người đàn ông tên là Abdul Rahim đến từ bang Binlan.
Tại tỉnh Nam Sulawesi, Indonesia, bị lực lượng chức năng bắt giữ khi tới tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ 17.
Trước đó, trên trang cá nhân của mình, người này thường xuyên chia sẻ những video quảng bá dịch vụ.
Nhận tiêm hộ để làm giấy chứng nhận.
Đã tiêm phòng COVID-19 chui cho khách hàng có nhu cầu.
Khi bị bắt, Abdul đã khai nhận đã tiêm liên tục vaccine Sinovac hoặc là AstraZeneca.
Thậm chí có ngày anh ta tiêm liền 3 mũi.
Mỗi lần như vậy, người đàn ông nhận khoảng 40 bảng Anh, tương đương 1,2 triệu đồng tiền công.
Sau đó bán lại chứng nhận đã tiêm cho người cần mua.
Được biết tại Indonesia, muốn vào các nhà hàng, quán cà phê hay trung tâm thương mại để mua sắm.
Người dân bắt buộc phải có giấy chứng nhận đã tiêm chủng.
Tính đến nay, người đàn ông này đã nhận tiêm hộ.
Năm mũi cho người ngoài và hai mũi vaccine cho chính mình.
Sự việc này vô tình làm lộ ra các lỗ hổng và những vi phạm tại một số địa điểm tổ chức tiêm chủng.
Tại địa phương, hiện cảnh sát đã vào cuộc tiến hành bắt giữ những người tình nghi.
Và cả người trả tiền thuê Abdul đi tiêm hộ.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng đang xem xét việc cáo buộc Abdul đã vi phạm các luật.
Về bệnh truyền nhiễm của quốc gia.
Cụ thể, với bất cứ ai cản trở việc thực hiện kiểm soát đại dịch.
Đều có thể nhận mức phạt 1 năm tù.
Phó giáo sư Helen Petursson.
Của Đại học Auckland đã mô tả đây là hành vi cực kỳ ngu ngốc.
Tôi nghĩ ông ta sẽ gặp nhiều phản ứng phụ cao hơn so với những người tiêm chủng đủ liều bình thường, bà nói.
Tới đây, khoảng 1 triệu người dân Ấn Độ sẽ tập trung trên bờ sông Hằng để tắm nước thiêng.
bất chấp số ca mắc COVID-19 đã tăng gấp 30 lần trong tháng qua.
Hãng tin Reuters đưa tin vào hai ngày 14 và 15 tháng 1.
Các tín đồ theo đạo Hindu ở Ấn Độ sẽ tổ chức lễ hội Makar Sankranti.
Tại nhiều địa phương.
Một lượng lớn người dân sẽ tham gia hành lễ tắm sông Hàn.
Tại đoạn chảy qua bang Tây Bengal ở miền đông nước này.
Nơi đây hiện có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất cả nước sau bang Maharashtra ở miền Tây.
Tại bang Uttar Pradesh, đông dân nhất, hàng nghìn tín đồ cũng sẽ tập trung.
Tại bờ sông Hằng ở thành phố linh thiêng Prayagraj.
Vào sáng 14 tháng 1, các tín đồ không khẩu trang đã diễu hành về phía bờ sông Hằng.
Xung quanh hai bên đường tấp nập người bán hoa tươi và bình gốm.
Năm ngoái, một sự kiện tôn giáo lớn ở miền Bắc Ấn Độ đã góp phần.
Làm cho số ca nhiễm virus ở quốc gia này tăng kỷ lục.
Ấn Độ hiện phải đối mặt với nguy cơ về một làn sóng bùng phát mới.
Chủ yếu là do biến thể Omicron có khả năng truyền nhiễm cao gây ra.
Tuy nhiên, tỷ lệ nhập viện và điều trị ở ngưỡng thấp.
Và hầu hết người bệnh đều tự hồi phục tại nhà.
Vào ngày 14 tháng 1, Bộ Y tế Ấn Độ đã ghi nhận thêm 264.202 trường hợp.
Nhiễm virus SARS-CoV-2 mới trong vòng 24 giờ qua.
Nâng tổng số ca bệnh của Ấn Độ lên 36,58 triệu người.
Bộ trên cho biết số người tử vong vì Covid-19 đã tăng 315 người.
So với tổng số người chết hiện là 485.350 người.